Nhân dịp ra mắt cuốn sách Việt Nam cất cánh của tác giả người Nga Grigory Trofimchuk, ngày 28 tháng 8 tại trụ sở cơ quan hợp tác Nga ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga diễn ra hội thảo mang tên Việt Nam hôm nay qua lăng kính Á Âu.
Hội thảo đánh giá quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga tiếp tục phát triển, tuy nhiên vẫn còn nhiều dư địa cần được khai thác.
Các đại biểu cùng nhau thảo luận về các cách tiếp cận mới nhằm mở rộng quan hệ hợp tác giữa các nước thuộc Liên minh Kinh tế Á Âu và Việt Nam.
Từ triển vọng hợp tác khoa học và kỹ thuật, giáo dục đến phát triển các mối quan hệ kinh doanh và an toàn thông tin.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đánh giá những tác phẩm như cuốn sách Việt Nam cất cánh của tác giả Grigory Trofimchuk vừa xuất bản đã đem lại không chỉ cho bạn đọc Nga mà là cả cộng đồng nói tiếng Nga rộng lớn cơ hội hiểu biết về nghệ thuật, ẩm thực và văn hóa truyền thống của người Việt Nam.
Liên bang Nga và Việt Nam cần thúc đẩy hợp tác song phương và trong khuôn khổ Liên minh Kinh tế Á Âu.
Сделать очень серьезный мост логистический, транзитный, транспортный между нашими странами, между нашими регионами, в том числе регионами Российской Федерации. Hai nước cũng cần tích cực xây dựng, phát triển cơ sở hạ tầng vận chuyển hàng hóa giữa các khu vực của nhau, qua đó tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hai nước triển khai các dự án hợp tác kinh tế.
Đó là một trong những biện pháp tôi nghĩ là cần thiết để tăng cường quan hệ thương mại song phương, từ đó thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác khác giữa hai quốc gia. Провинциями Вьетнама, для того, чтобы нас уже эти проблемы технического характера не беспокоили.
Cùng tại hội thảo, nhiều giải pháp đã được đề xuất, trong đó nhấn mạnh thúc đẩy quan hệ kinh doanh như một trong những cơ sở hiệu quả nhất để đưa mối quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam.
Và Liên bang Nga ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.